Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Cụ thể vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km số 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30E 59239 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lái xe không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tăng ga bỏ chạy, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên cùng chú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra trong cốp xe phát hiện một bao tải bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.